Chiều qua ngày 17 tháng 4, trận lốc xoáy kèm theo mưa đá xảy ra trong khoảng 30 phút đã gây nhiều thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp, cơ sở hạ tầng, nhà ở của nhân dân tại hai xã miền núi A Bung và A Ngo thuộc huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Mưa lớn kèm lốc xoáy đã khiến điểm trường tiểu học A Bung tại thôn Tine bị tốc mái.
Ngoài ra, lốc xoáy cũng khiến hơn 25 nhà dân tại thôn Tine và Cu Tài 1 bị sập, hư hỏng và tốc mái.
Rất nhiều diện tích hoa màu và cây cối của người dân bị thiệt hại.
Tại xã A Ngo có hơn 20 nhà dân tại thôn A Đeng và A Rồng, hai nhà sinh hoạt cộng đồng bị tốc mái, nhiều diện tích hoa màu và khoảng 3 hecta lúa nước bị đổ ngã.
Ngay sau khi lốc xoáy quét qua, chính quyền hai xã A Bung và A Ngo đã huy động lực lượng dân quân giúp khắc phục hậu quả.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã hỗ trợ các hộ bị thiệt hại nặng số tiền 3 triệu đồng một hộ.